Chiều qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với hai bị can Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Cùng chú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép.
Sau thời gian tích cực điều tra, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng.
Công an huyện An Phú nhanh chóng xác định trong số 40 người trốn khỏi casino bên Campuchia.
Bơi qua sông về Việt Nam, Lệ cùng Danh đưa chót lọt 6 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Ngày 20 tháng 8, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ đối với Lệ và Danh.
Tại cơ quan công an, Lệ khai nhận từ khoảng tháng 5 năm 2022, Lệ được một người đàn ông không rõ lai lịch.
Câu móc tham gia đưa người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam qua Campuchia.
Sau đó Lệ cùng Danh tham gia đón khách đưa sang Campuchia với tiền công là 100.000 đồng một khách.
Ngoài 6 người khách trên, Lệ cùng Danh đã đưa chót lọt nhiều lần.
Mỗi lần nhiều người xuất cảnh trái phép sang Campuchia với mục đích làm việc tại casino.
Đến nay, Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây mua bán người ở nhiều tỉnh thành liên quan đến vụ việc này.